Dùng clip nóng cưỡng đoạt tài sản người yêu, Mai Văn Nhớ vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Mai Văn Nhớ bị một nạn nhân đến công an xã Hiệp Thạnh tố cáo về hành vi dùng clip nóng giữa Nhớ và nạn nhân để ép buộc chị nhiều lần đưa tiền.
Qua điều tra, trước đó hai người làm công nhân cùng công ty có quan hệ tình cảm nhưng sau đó chia tay.
Tuy nhiên, Nhớ liên tục nhắn tin đe dọa yêu cầu nạn nhân chuyển tiền, nếu không sẽ tung lên mạng xã hội.
Vì lo sợ, nạn nhân đã đưa cho Nhớ 17 lần với số tiền là 27 triệu đồng.